Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã phát biểu kết luận tại hội nghị.
Tổng kết về công tác điều hành thực hiện nhiệm vụ tài chính ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín.
Kế hoạch triển khai nhiệm vụ tài chính ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Biểu dương những kết quả đã đạt được của ngành tài chính trong năm hai nghìn.
Thủ tướng cũng đã chỉ rõ việc đơn giản hóa, cắt giảm điều kiện kinh doanh vẫn còn chậm.
mới chỉ đạt ba mươi.
Việc giải quyết khó khăn vướng mắt cho doanh nghiệp.
Có lúc có nơi chưa đi vào thực chất, chưa kịp thời.

còn lãng phí trong quản lý sử dụng tài sản công
Phí trong quản lý sử dụng tài sản công, trong tổ chức hội nghị, hội thảo, lễ hội, đi công tác nước ngoài, trong nước.
Đặc biệt như báo cáo của anh Dũng nêu đó.
Giải ngân vốn đầu tư xây dựng cơ bản nguồn ngân sách nhà nước.
Vẫn còn chậm so với yêu cầu.
Còn tình trạng trên nóng dưới lạnh.
Còn tình trạng tham nhũng vặt.
Chi phí không chính thức.
Thủ tướng nhấn mạnh hiện chúng ta đang có độ mở lớn.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa dễ bị tổn thương.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa giải được nhiều bài toán.
Nhất là giải quyết việc làm, công nghiệp phụ trợ, công nghiệp hỗ trợ.
Và cần phải có cơ chế để tập trung loại hình doanh nghiệp này.
Thủ tướng đề nghị Bộ Tài chính.
Cần phải cụ thể hóa luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Bằng chính sách tài chính và chế độ kế toán đơn giản.
Để khuyến khích, thúc đẩy loại hình doanh nghiệp này phát triển ngay trong năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng cũng chỉ rõ.
Chính sách tài chính đối với tài nguyên đất và nước.
Vẫn còn nhiều sơ hở.
Chính sách tài chính đối với đất đai, nông lâm trường còn nhiều bất cập.
Từ đó phát triển lợi ích nhóm.
Doanh nghiệp sân sau từ nguồn lực đất đai.
Sinh ra tiêu cực, tham nhũng, nhà nước mất nhiều cán bộ.
Thủ tướng đề nghị chính sách tài chính liên quan đến luật đất đai sửa đổi.
Trình Bộ Chính trị, trình Quốc hội sắp tới.
Cần phải được xem xét một cách toàn diện, minh bạch và rõ ràng.
Chặn đứng lợi ích nhóm, mang lại niềm tin cho nhân dân.
Thủ tướng cũng yêu cầu cần thanh tra, kiểm tra công khai.
Việc sử dụng ngân sách nhà nước.
Cơ cấu lại ngân sách và nợ công theo nghị quyết 07 của Bộ Chính trị.
Là nhiệm vụ trọng tâm mang tính cấp bách trước mắt.
Và lâu dài của ngành tài chính đặt trong tổng thể cơ cấu lại.
Nền kinh tế cách mạng 4.0.
Các đồng chí phải có những giải pháp đồng bộ nào.
Để tạo ra không gian tài khóa lớn hơn, có nhiều nguồn lực hơn.
Để điều hành chủ động, linh hoạt hơn.
Làm sao hoàn thiện cơ chế chính sách theo hướng.
Tăng tỷ trọng thu nội địa, tăng chi đầu tư, giảm trọng chi thường xuyên.
Giảm bội chi hướng đến cân bằng ngân sách trong 5 năm.
tha tôi đại
đặc biệt là đẩy mạnh đổi mới đối với sự nghiệp công lập
cái này có một những nghiên cứu thực hiện

Trung cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước không để chậm trễ như trong thời gian qua.
Đồng thời nhấn mạnh cần phải xử lý nghiêm các cơ quan đơn vị thuộc diện cổ phần hóa mà không thực hiện.
Thủ tướng cũng yêu cầu phải quan tâm tới thể chế, ngành hải quan và tài chính.
Cần đi đầu trong lĩnh vực này để làm gương cho toàn ngành.
Ngành cũng cần chú trọng điều hành chính sách tài khóa chặt chẽ.
Chú trọng công tác xây dựng Đảng, chỉnh đốn Đảng trong ngành.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương.